xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo

Bên cạnh đó, công tác phối hợp tổ chức chặt chẽ từ quy chế tham gia đến việc trau dồi kỹ năng chuyên môn đã góp phần mang lại thành công cho trại sáng tác lần này.